Để học sinh đến trường an toàn thì trước ngày đi học trở lại, rất nhiều các nhà trường tại nhiều địa phương.
Đã thực hiện sát khuẩn toàn bộ khuôn viên, vệ sinh sạch sẽ trường lớp, lắp bảng biểu tuyên truyền về phòng chống dịch COVID-19.
Và sau đây là ghi nhận tại các địa phương.
Để học sinh đến trường an toàn, trước ngày đi học trở lại, các nhà trường trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã thực hiện sát khuẩn toàn bộ khuôn viên.
Vệ sinh sạch sẽ trường lớp, lắp máy sát khuẩn tự động, bồn rửa tay, bảng biểu tuyên truyền về phòng chống dịch COVID-19.
Ngày đầu đi học, nhà trường đã tiến hành kiểm tra sức khỏe, đo thân nhiệt.
Toàn bộ học sinh, giáo viên, công nhân viên đều đeo khẩu trang và thực hiện giãn cách theo đúng quy định.
Sáng ngày 4 tháng 5, hàng chục nghìn sinh viên của các trường thành viên thuộc Đại học Huế đã quay trở lại trường sau một thời gian dài phải nghỉ học.
Trước đó, nhà trường đã thường xuyên triển khai thực hiện công tác tiêu độc khử trùng và làm vệ sinh cơ sở vật chất nhà trường.
Bảo đảm điều kiện cho sinh viên nắm bắt kiến thức một cách chủ động, an toàn sau thời gian nghỉ dịch.
Tại các huyện miền núi của tỉnh Quảng Bình để đưa học sinh trở lại trường.
Thầy cô giáo phải đến tận bản, đến từng nhà động viên, giúp đỡ học sinh trở lại trường lớp.
Cùng với đó, nhà trường đã làm vệ sinh trường lớp, lau bàn ghế, bổ sung thêm hệ thống cấp nước thuận lợi cho việc rửa tay trước khi vào lớp.
Chuẩn bị xà phòng, nước sát khuẩn và các điều kiện khác trong thực hiện phòng chống dịch COVID-19.